Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và rút kinh nghiệm cơn bão số 4.
Bão số 4 đã khiến 78 ngôi nhà bị tốc mái và hỏng tại hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Ngoài ra, bão số 4 gây rông lốc tại Hà Nội đã khiến một người chết và một người bị thương do cây đổ.
Tuyến biển, theo báo cáo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng vẫn chưa ghi nhận thiệt hại về người.
Tuy nhiên, cơn bão số 4 đã khiến 3 tàu của ngư dân gặp sự cố hỏng máy trong vùng bão đi qua, khiến một tàu bị chìm.
Hiện các tàu đã và đang được lai dắt vào bờ, một tàu vận tải chở than bị hỏng máy, 10 thuyền viên của tàu hiện đang an toàn trên phao cứu sinh.
Đáng chú ý, hiện trên Biển Đông đang xuất hiện hình thái thời tiết rất nguy hiểm, có khả năng mạnh lên thành bão và có thể tiếp tục đi vào đất liền nước ta trong vài ngày tới.
Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương tiếp tục cảnh báo tới người dân không chủ quan nghĩ cơn bão số 4 đã tan mà cần chú ý theo dõi thời tiết trước khi tiếp tục ra khơi.